Trong vụ này có 44 bị cáo phải ra hầu tòa, đối tượng cầm đầu vụ án là Trần Hầu Trí đã bỏ trốn.
Theo đó, Trần Long Thạnh, 27 tuổi, con trai của Trần Hầu Trí, cùng bố móc nối với 10 đồng phạm mở nhiều tài khoản để trung chuyển tiền đánh bạc.
Bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc, 33 người khác bị cáo buộc phạm tội đánh bạc.
Theo cáo trạng, trang m88.com là trang web cá cược có máy chủ đặt ở nước ngoài.
Những kẻ cầm đầu đã móc nối với Trí làm đại diện cho M88 tại Việt Nam.
Thông qua con trai Trần Long Thạnh, Trần Quốc Khôi và nhiều chân rết khác.
Trí đã thuê mở tài khoản ngân hàng đang làm kênh chuyển tiền cá độ.
Chỉ đạo Thạnh và Khôi lập 5 tài khoản tại ngân hàng để nhận tiền đánh bạc cho M88.
Từ năm 2013 đến năm 2017.
Tài khoản của Thạnh nhận và chuyển hàng chục tỷ đồng cho M88 theo yêu cầu của Trí.
Khôi đã nhận và chuyển hơn 200 tỷ đồng cho M88 và được Trí trả công 100 triệu đồng.
Cơ quan điều tra xác định trong vòng hơn một năm hoạt động.
Trí đã thuê tổng cộng 22 tài khoản ngân hàng chuyển tiền cho M88.
Trong đó có 15 tài khoản được sử dụng để trung chuyển 644 tỷ đồng.
Và các bị cáo hưởng lợi từ mỗi tài khoản.